Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cùng đoàn công tác đã đến làm việc tại tỉnh Trà Vinh.
Thị sát tại cầu Đại Ngãi bắc qua bờ phía Trà Vinh, tại xã An Quảng Hữu, huyện Trà Cú.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển thống nhất cao với các ý kiến đề xuất.
Chuyển hình thức đầu tư xây dựng cầu Đại Ngãi và nâng cấp quốc lộ 60.
Từ hình thức BOT sang ngân sách nhà nước ODA, vì đây là con đường huyết mạch của đồng bằng sông Cửu Long.
Tại xã Đông Hải, Phó Chủ tịch Quốc hội đã chia sẻ khó khăn với người dân vùng xã đảo.
Đồng thời yêu cầu địa phương cần quan tâm đến tình hình mực nước biển dâng cao.
Tìm ra mô hình chuyển đổi sản xuất phù hợp để thích ứng với biến đổi khí hậu.
Làm việc với lãnh đạo tỉnh Trà Vinh, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển yêu cầu các bộ.
Ngành cùng tỉnh Trà Vinh phải có dự án, kế hoạch để khai thác tốt luồng tàu và sông Hậu.
Sớm cho tàu 10 tấn đầy tải và 20 tấn vơi tải vào được sông Hậu.
Đưa năng lực vận tải lên 21 triệu tấn hàng hóa một năm như dự án đã đề ra.